Đảng bộ huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã long trọng tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 23.
Nhiệm kỳ 2020-2025, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cùng đại diện lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh và 222 đại biểu thay mặt cho hơn 9.000 đảng viên.
Ở 46 tổ chức cơ sở đảng đã dự đại hội.
Kế thừa những kết quả đạt được của nhiệm kỳ qua, Đại hội Đảng bộ huyện Hương Sơn.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã đề ra một số chỉ tiêu cụ thể phấn đấu thu ngân sách trên địa bàn.
Đến năm 2025 đạt trên 310 tỷ đồng, thu nhập bình quân đầu người đạt trên 70 triệu đồng một năm.
Phấn đấu huyện đạt chuẩn nông thôn mới, xây dựng thị trấn Phố Châu đạt tiêu chí đô thị loại 4.
Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Hương Sơn lần thứ 23 đã xác định các nội dung khai thác tiềm năng.
Thế mạnh vườn đồi rừng, đẩy mạnh ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ.
Phát triển các sản phẩm có lợi thế cạnh tranh theo hướng nâng cao giá trị.